Thưa quý vị và các bạn, hôm nay, sau khi kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn đến Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin. Đoàn văn bức điện như sau.
Rời thủ đô Moscow tươi đẹp, kết thúc thành công chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Tôi xin gửi tới ngài Tổng thống và qua ngài tới các vị lãnh đạo và nhân dân Nga lời cảm ơn chân thành.
Về sự đón tiếp chú đáo trọng thị dành cho tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Chúng tôi tin tưởng rằng kết quả rất tốt đẹp của chuyến thăm lần này.
Nhất là tuyên bố chung giữa hai nước Việt Nam Liên bang Nga sẽ là.
Cơ sở củng cố và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Thúc đẩy toàn diện các lĩnh vực hợp tác, đáp ứng nguyện vọng, lợi ích và tương lai tốt đẹp của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Tôi mang theo những ấn tượng sâu sắc về đất nước và con người Nga nhân hậu.
Giàu lòng mến khách và niềm tin vững chắc về tương lai tốt đẹp của hai nước chúng ta.
Chúc Liên bang Nga không ngừng phát triển, phồn vinh, đạt được những thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Chúc quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga ngày càng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Chúc ngài Tổng thống và các vị lãnh đạo Liên bang Nga sức khỏe và thành công trên cương vị cao cả của mình.
Bản tin xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay 8 tháng 9, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã đi thăm, kiểm tra và tặng quà nhân dân vùng lũ tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi đi thăm huyện Cẩm Thủy, chiều cùng ngày, đoàn kiểm tra đã tới huyện Mường Lát.
Địa phương chịu thiệt hại nặng nề sau đợt mưa lũ vừa qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi sâu sắc.
Chia sẻ với những thiệt hại mất mát mà nhân dân huyện Mường Lát nói riêng.
Và các địa phương trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa nói chung bị thiệt hại trong đợt lũ vừa qua.
Đồng chí mong muốn bà con nhân dân chia sẻ, giúp đỡ, đùm bọc lẫn nhau trong hoàn cảnh khó khăn này.
Đảng và chính quyền sẽ luôn ở bên nhân dân và nỗ lực tìm ra những giải pháp để giúp đỡ bà con sớm ổn định cuộc sống.
Đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu huyện Mường Lát nghiên cứu quỹ đất ở để đảm bảo an toàn cho người dân.
Nhanh chóng bố trí chỗ ở cho các hộ dân có nhà bị lũ phá hỏng.
Nếu cần sẽ phải tính toán phương án di rời sang xã khác.
Tiến độ khai thông các điểm sạt lở cần được đẩy nhanh, vệ sinh môi trường cũng cần được đặc biệt quan tâm, tránh bùng phát dịch bệnh sau lũ.
Thưa quý vị và các bạn, trước những bất đồng trong dư luận xã hội về chương trình công nghệ giáo dục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa gửi văn bản hướng dẫn đến các địa phương.
Theo đó, các sở giáo dục và đào tạo địa phương triển khai tài liệu tiếng Việt 1, công nghệ giáo dục trên nguyên tắc tự nguyện.
Và phù hợp với điều kiện trong năm học 2017 2018.
Và năm học 2018-2019. Đặc biệt sẽ chỉ triển khai trên các địa phương đã sử dụng chương trình công nghệ giáo dục.
Không mở rộng để tạo sự ổn định cho đến khi thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức Hội đồng thẩm định quốc gia tài liệu tiếng Việt 1, công nghệ giáo dục và đánh giá về cơ bản.
Bảo đảm các yêu cầu về mục tiêu, chuẩn kiến thức kỹ năng của môn tiếng Việt lớp 1 trong chương trình giáo dục phổ thông cấp tiểu học.
Đây là một trong những phương án để các địa phương lựa chọn nhằm nâng cao chất lượng dạy học môn tiếng Việt lớp 1.
Nhất là đối với học sinh vùng khó, vùng dân tộc thiểu số.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, ngay sau khi xảy ra sự cố vỡ hồ chứa nước thải của nhà máy GAP số 2.
Tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các ngành chức năng, các lực lượng cứu hộ và các nhà máy thuộc khu công nghiệp Tàng Lỏng.
Tập trung phương tiện nhân lực để xử lý khắc phục sự cố nhanh nhất, hạn chế thấp nhất thiệt hại, bảo đảm cuộc sống ổn định cho nhân dân.
Sau một ngày xảy ra sự cố, sáng nay ngày 8 tháng 9, chính quyền địa phương cùng các lực lượng chức năng như công an, quân đội, dân quân.
Đã cơ bản hỗ trợ nhân dân khắc phục được các thiệt hại xảy ra, dọn dẹp lại nhà cửa, ổn định chỗ ở cho người dân.
Trước mắt là về là dọn dẹp, chứ về phần nhà cửa.
Dọn dẹp. Và thứ hai là cũng có về hỗ trợ về dân của chúng tôi là được nơi ăn chốn ở nhất.
Thứ hai là về phía nhà máy công ty đã về hỗ trợ kịp thời cho người dân chúng tôi.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã chỉ đạo Ban Chỉ huy quân sự huyện Bảo Thắng huy động lực lượng của Ban Chỉ huy quân sự huyện Bảo Thắng.
Và huy động lực lượng dân quân cơ động của thị trấn Tàng Lỏng và xã Phu Nhuận để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả và ổn định đời sống.
Đối với lực lượng tại chỗ của.
Lực lượng tại chỗ là huy động 2 trung đội dân quân cơ động và ban chỉ huy quân sự huyện là huy động 20 đồng chí.
Với cái phương tiện là chủ yếu là dụng cụ cầm tay để khắc phục ổn định đời sống nhân dân ở khu vực bị thiệt hại.
Theo thống kê, có 34 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi sự cố vỡ đập.
Trước mắt, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đã hỗ trợ mỗi gia đình 5 triệu đồng để khắc phục tạm thời.
Đồng thời cùng với các cơ quan chức năng thống kê thiệt hại.
Lên phương án bồi thường và di chuyển người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo các cơ quan chức năng, hiện tại sự cố đã được khống chế.
Độ pH tại các nguồn nước đã ở mức bảo đảm để sử dụng bình thường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng yêu cầu nhà máy DAP số 2 tạm dừng hoạt động để xử lý triệt để sự cố.
Có phương án bảo đảm an toàn cho các hồ chứa trước khi sản xuất trở lại.
Cùng với đó, chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục theo dõi, trung hòa nguồn nước.
Tại những nơi bị ảnh hưởng, thông báo rộng rãi cho nhân dân để phục vụ sản xuất kịp thời.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, mỗi khi Thủy điện Trị An tiến hành xả lũ với lưu lượng lớn.
Khiến người dân phía hạ du luôn trong tình trạng thấp thỏm vì sợ ngập gây thiệt hại về tài sản cũng như đảo lộn cuộc sống.
Rút kinh nghiệm những năm trước, những ngày vừa qua khi hồ thủy điện lớn nhất miền Nam liên tục tăng lưu lượng xả lũ.
Chính quyền và người dân vùng hạ du tỉnh Đồng Nai đã và đang chủ động phòng tránh những thiệt hại do xả lũ hại gây ra.
Tân Hạnh là xã có số.
Hộ nuôi trồng thủy sản ao hồ lớn nhất thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, với hơn 40 hectare diện tích mặt nước.
Những ngày này, nhiều hộ nuôi trồng thủy sản tại xã Tân Hạnh đang tất bật bơm hút phần lớn ao hồ để bán cá khi đã đến kỳ thu hoạch.
Đây là kết quả đúc kết kinh nghiệm của những người nuôi trồng thủy sản khi nắm bắt được chu kỳ xả lũ của thủy điện Trị An sau nhiều năm xả lũ.
Chúng ta dùng cơ giới hóa để nâng cao cái mặt bờ lên đối với mặt nước xả của cái thủy điện Trị An.
Cái thứ hai, những cái khu nào mà coi như là nó tương đối nó thấp tí thì bà con dùng lưới để rào lại để phòng khi mà coi như nước tràn vào bờ là để tránh cái tình trạng thất thoát để cá nó ra ngoài.
Hiện chỉ riêng thành phố Biên Hòa có 7 xã phường ven sông Đồng Nai có nguy cơ ngập với hàng nghìn hộ dân chịu ảnh hưởng nếu thủy điện Trị An xả lũ với lưu lượng lớn, kết hợp với triều cường dâng cao và mưa.
Trong đó Tân Hạnh là xã nằm ở vị trí thấp nhất nên nguy cơ ngập cao nhất. Thì đối với cái chỗ mà di dời thì Ủy ban nhân dân có cái.
thủy điện trị an xã phường ven sông đồng nai có nguy cơ ngập với hàng nghìn hộ dân chịu ảnh hưởng nếu thủy điện trị an xả lũ với chiều cường răng cao và mưa

Tường bị đổ đã được xây dựng từ hàng chục năm về trước, ở chân đoạn tường bị đổ đã được đào mương sâu gần 1 mét, rộng gần 2 mét nên tường rào không vững.